Tỉnh Tuyên Quang hiện có hơn 43 km đê và 52 cống tiêu dưới đê thuộc địa phận thành phố Tuyên Quang và huyện Sơn Dương.
Tuy nhiên, nhiều đoạn đê hiện nay đang bị sạt lở nghiêm trọng, không chỉ ảnh hưởng tới hành lang bảo vệ đê mà còn ảnh hưởng tới thân đê ở mức nguy hiểm, dẫn tới nguy cơ cao xảy ra vỡ đê.
Tuyến đê sông Lô đoạn qua địa phận xã Trường Sinh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang có chiều dài 9,8 km, được ví như tấm lá chắn cho hàng trăm hộ dân.
Tại địa phận thôn Hưng Thịnh, xã Trường Sinh, từ năm 2006 đến nay, tình trạng sạt lở thường xuyên xảy ra, chiều dài điểm sạt lở lên đến 700 mét.
Vết lở cách chân đê chỗ gần nhất là 7 m, vị trí sung yếu nhất hiện nay đã lở vào 1/2 thân đê, với chiều cao vách ta luy sạt lở từ 15 đến 20 mét.
Tình trạng trên, chính quyền địa phương đã đặt các biển cảnh báo để người dân biết, phòng tránh không đi qua khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn.
Tình trạng sạt lở sau đã được mấy năm nay rồi thì và đến cái giai đoạn gần đây nhất từ năm 2019 đến năm nay thì thay đổi dòng chảy và nó khoét vào cái khu vực thực địa như vậy thì hiện nay đã lở vào đến thân đê.
Và cái tình trạng sạt lở như này thì chúng tôi qua các cấp các ngành thì chúng tôi đã kiến nghị được nhiều lần, thế nhưng mà vẫn tình trạng là vẫn chưa được khắc phục.
Nếu như để mà vỡ cái đê thì sẽ ảnh hưởng đến hơn 400.
Hộ của ba thôn Hưng Định, Hưng Thịnh và Lương Thiện là ảnh hưởng trực tiếp vì tất cả các diện tích đất nông nghiệp và kể cả nhà của các hộ dân ở là đều thấp hơn cái cao trình của mặt đê.
Ở nhiều đoạn đê qua địa bàn các xã Vĩnh Lợi, Cấp Tiến, Đông Thọ, Quyết Thắng, Vân Sơn, Hồng Lạc của huyện Sơn Dương cũng có nhiều điểm sạt lở, nguy cơ mất an toàn cao, đe dọa an toàn tuyến đê.
Sở Nông nghiệp thì cũng đã tham mưu.

Tình hình thời tiết còn nhiều diễn biến phức tạp, nguy cơ mất an toàn đê sông Lô vẫn đang hiện hữu. Do vậy, rất cần sự khẩn trương vào cuộc của các cơ quan có thẩm quyền để gia cố khẩn cấp những đoạn đê bị sạt lở nghiêm trọng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.